Nhóm 8 thanh niên hiện đang là sinh viên của một trường đại học trên địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã bị công an triệu tập do liên quan đến việc đưa thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Một sinh viên trong nhóm đã sửa lại văn bản thông báo nghỉ học và gửi tin nhắn cho bạn bè với mục đích trêu đùa.
Mặc dù chưa được kiểm chứng về tính chính xác, nhưng thông tin này đã được các thành viên trong nhóm chia sẻ cho nhau.
Một sinh viên khác trong nhóm đã đưa văn bản giả này lên trang Facebook của mình.
Hành vi này đã ảnh hưởng tới hoạt động công tác giảng dạy cũng như uy tín của nhà trường.
Tại buổi làm việc với cơ quan chức năng, nhóm sinh viên này đã nhận thức được hành vi sai trái của mình.
Cam kết không vi phạm và có ứng xử văn minh hơn trên mạng xã hội.